Những năm qua, công tác đào tạo dạy nghề ở Tuyên Quang đã có những chuyển biến tích cực.
Hơn 30.000 nông dân đã được đào tạo nghề trong khuôn khổ thực hiện đề án.
Đào tạo nghề cho lao động nông thôn đến năm hai nghìn hai mươi.
Sau khi được học nghề, nhiều người đã bước đầu áp dụng được kiến thức.
Kỹ năng mới vào sản xuất, góp phần tăng năng suất, cải thiện thu nhập, xóa đói giảm nghèo.
Xã Thượng Nông, huyện Na Hàng là xã vùng sâu, vùng xa của tỉnh Tuyên Quang.
Nguồn thu nhập chính của bà con chủ yếu từ nông lâm nghiệp.
Do việc ứng dụng các tiến bộ kỹ thuật vào sản xuất nông lâm nghiệp và chăn nuôi còn hạn chế.
Nên tỷ lệ hộ nghèo của xã vẫn còn trên.
Xác định đào tạo nghề cho lao động nông thôn có vai trò quyết định.
Trong việc nâng cao chất lượng năng suất cây trồng vật nuôi.
Những năm qua, xã Thượng Nông đã phối hợp chặt chẽ với Trung tâm Giáo dục nghề nghiệp huyện Na Hàng.
Mở nhiều lớp dạy nghề sửa chữa máy nông nghiệp, xây dựng dân dụng, chăn nuôi, thú y.
bảo vệ thực vật cho người dân, góp phần giúp người dân nâng cao thu nhập. Gia đình tôi thì có dùng máy cày này, máy gặt, máy tuốt thì chủ yếu mấy máy này thôi, hỏng hóc thì qua trước đây thì chưa có cái lớp dạy nghề này thì có hỏng hóc thì toàn phải lấy ra ngoài hoặc là gọi thợ vào. Qua cái lớp học nghề này thì tôi khắc phục.

Bằng cách là cầm tay chỉ việc, tức là hướng dẫn người ta thực tế là chủ yếu.
Khi mà anh em học viên mà nắm được những cái thực tế thì mình quay trở lại mình hướng dẫn lý thuyết.
Thì người ta nắm được rất chắc.
Những anh em học viên mà đến cái hôm đi học mà người ta còn đang đi làm, người ta chưa về kịp.
Vì cái sự cố là máy hỏng giữa đồng thì tôi cũng hướng dẫn anh em toàn bộ trong lớp đến tận nơi cái máy hỏng đó.
Và hướng dẫn anh em cụ thể cái trường hợp sự cố đó, nguyên nhân sự cố và sửa chữa kịp thời.
Cho anh em học viên để anh em học viên đưa máy về nhà và tiếp tục đi học.
Đào tạo nghề cho lao động nông thôn là một chủ trương lớn, hết sức đúng đắn của nhà nước, có hiệu quả rõ ràng.
Tuy nhiên, để chương trình này phát huy hiệu quả hơn nữa, các đơn vị cần rà soát nhu cầu sử dụng của doanh nghiệp.
Từ đó chọn các ngành nghề đào tạo phù hợp gắn với việc phát triển vùng chuyên canh, vùng nguyên liệu của địa phương.
Bên cạnh nâng cao chất lượng cơ sở vật chất cũng như đội ngũ giáo viên.